Sinh viên nợ bao nhiêu, rồi lại viết biên lai rất là thủ công, rồi lại chuyển sang cái biên lai đó thì sinh viên nộp tiền tại phòng thủ quỹ. Khi mà đưa POS vào thì là giảm tải được cái khối lượng của công việc thủ quỹ, tránh sai sót khi thu tiền mặt và cái phần xóa nợ rất là tiện ích. Với việc góp phần tạo nên môi trường học tập văn minh, mang tính chuyên nghiệp và độ chính xác cao.
Đồng thời tiết kiệm được thời gian dành cho tất cả các sinh viên cũng như cán bộ quản lý của nhà trường.
Hiện, chiếc thẻ tích hợp đa tính năng này đang được Trường Đại học Y Dược Thái Nguyên đưa vào sử dụng trong tất cả các khâu để quản lý.
Đến đây thì chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.